Những ngày qua đã có mưa lớn kéo dài.
Cùng với đó, các đập thủy điện, thủy lợi đã tăng cường xả nước.
Gây ngập lụt tại các khu dân cư sinh sống dọc lưu vực sông Ba.
Và nước thì bất ngờ lên nhanh đã gây cô lập một số khu dân cư tại đây.
Thị xã Ayunpa đã huy động toàn bộ lực lượng để hỗ trợ người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Tại thị xã Ayunpa, Ủy ban nhân dân thị xã đã chỉ đạo các lực lượng công an, quân đội triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Các lực lượng đã hạ thủy nhiều thuyền, cano cứu hộ.
Đồng thời liên lạc với người dân bị mắc kẹt để lên phương án cứu hộ an toàn. Tình hình lụt bão 243 thì cũng.